Sáng nay, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã tới thủ đô Phnom Penh.
Bắt đầu thăm chính thức Vương quốc Campuchia theo lời mời của Thủ tướng Vương quốc Campuchia Samdech Techo Hun Sen.
Ngay sau lễ đón trọng thể tại Cung Hòa Bình tại thủ đô Phnom Penh, Vương quốc Campuchia.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã có cuộc hội đàm với Thủ tướng Vương quốc Campuchia Samdech Techo Hun Sen.
Tại cuộc hội đàm, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính bày tỏ vui mừng lần đầu tiên thăm chính thức Vương quốc Campuchia trên cương vị.
Đứng đầu chính phủ Việt Nam, cảm ơn Campuchia đã dành cho đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam sự đón tiếp chân tình và nồng hậu.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính chúc mừng Chính phủ và nhân dân Campuchia đã nhanh chóng kiểm soát dịch COVID-19.
Phục hồi kinh tế và ổn định an sinh xã hội. Chúc Campuchia tổ chức tốt cuộc bầu cử Quốc hội khóa 7 năm 2022.
Tiếp tục xây dựng đất nước Campuchia hòa bình, ổn định và phát triển phồn vinh thịnh vượng.
Đánh giá cao những đóng góp và kết quả tích cực Campuchia đạt được trên cương vị Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính bày tỏ tin tưởng Campuchia sẽ tổ chức thành công hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 40.
Và các hội nghị cấp cao liên quan tại thủ đô Phnom Penh những ngày tới.
Thủ tướng Hun Sen nhiệt liệt chào mừng Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính thăm chính thức Campuchia.
Nhấn mạnh chuyến thăm mang ý nghĩa rất quan trọng trong năm kỷ niệm lần thứ 55 ngày thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước.
Thủ tướng Hun Sen chúc mừng những thành tựu to lớn và toàn diện Việt Nam đã đạt được trong công cuộc xây dựng.
Đổi mới và phát triển đất nước cũng như kết quả rất ấn tượng trong phòng chống dịch covid mười chín.
Phục hồi và phát triển kinh tế xã hội sau đại dịch.
chúc mừng việt nam vừa trúng cử vào hội đồng nhân quyền liên hợp quốc nhiệm ký hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi năm
Thể hiện vị thế quốc tế ngày càng cao, bày tỏ tin tưởng và chúc nhân dân Việt Nam dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Do Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đứng đầu tiếp tục giành nhiều thắng lợi mới.
Hướng tới mục tiêu đến năm 2030 trở thành nước đang phát triển, có công nghiệp hiện đại, thu nhập trung bình cao.
Và năm 2045 trở thành nước phát triển thu nhập cao.
Hai bên nhất trí tiếp tục tăng cường hợp tác quốc phòng và an ninh, nhấn mạnh nguyên tắc không cho phép bất kỳ lực lượng thù địch nào.
Sử dụng lãnh thổ của nước này làm phương hại đến an ninh và lợi ích của nước kia.
Khẳng định phối hợp triển khai hiệu quả các thỏa thuận, cơ chế hiện có nhằm giữ vững ổn định chính trị, an ninh trật tự, an toàn xã hội ở mỗi nước.
Ngăn chặn các loại tội phạm xuyên biên giới như buôn người, vận chuyển và buôn ma túy, đẩy mạnh hợp tác bảo đảm an ninh mạng, bảo hộ công dân.
Hai bên nhấn mạnh tầm quan trọng của việc bảo đảm an ninh, an toàn, tự do hàng hải, hàng không, tăng cường xây dựng lòng tin.
Không đe dọa hoặc sử dụng vũ lực, tuân thủ luật pháp quốc tế, giải quyết các tranh chấp bằng biện pháp hòa bình trên cơ sở luật pháp quốc tế.
Trong đó có Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển UNCLOS năm 1982, ủng hộ các bên thực hiện nghiêm túc đầy đủ tuyên bố về ứng xử của các bên ở Biển Đông DOC.
Cũng như thúc đẩy hoàn thành Bộ Quy tắc ứng xử ở Biển Đông COC hiệu lực, thực chất, phù hợp luật pháp quốc tế, trong đó có UNCLOS 1982.
Ngay sau cuộc hội đàm, hai thủ tướng đã cùng chứng kiến lễ ký kết 11 văn kiện giữa hai nước.